Xin kính chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin trưa nay là thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bản tin sáng nay của Bộ Y tế cho biết tổng số ca bệnh được điều trị khỏi trên cả nước là 35.484 ca.
Trong ngày hôm qua 30 tháng 7, gần 407.300 liều vaccine đã được tiêm, nâng tổng số vaccine đã được thực hiện lên gần 6 triệu liều.
Về tình hình lây nhiễm thì tính từ 19 giờ tối qua cho đến 6 giờ sáng nay, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận thêm 4.060 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 2.503 ca.
Tiếp tục thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh thêm 15 ngày, bắt đầu từ 0 giờ ngày 2 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 8, yêu cầu người dân không ra đường từ 18 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Đó là một trong những nội dung mà Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ban hành trong văn bản ngày hôm nay 31 tháng 7 nhằm triệt để phòng chống dịch COVID-19.
Theo văn bản này, Ủy ban nhân dân các cấp tăng cường kiểm tra, giám sát, đôn đốc việc thực hiện triệt để các quy định về giãn cách, nhất là việc giãn cách giữa người với người, gia đình với gia đình, thực hiện triệt để yêu cầu quy định phòng chống dịch, xử lý nghiêm các trường hợp vi.
Thời gian vừa qua, tỉnh đã ban hành kế hoạch và tổ chức đón hơn 400 người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về quê miễn phí.
Đồng thời sắp xếp tiếp nhận khoảng 1.500 đến 1.800 người có nguyện vọng về quê để tổ chức cách ly tại các khách sạn trả phí dịch vụ.
Tuy nhiên, những ngày qua, có trên 5.000 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam tự phát về quê, trong đó có nhiều trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong khi đó, năng lực cách ly y tế của tỉnh đã quá tải. Mặt khác, hiện các tỉnh thành phố phía Nam đang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị số 16, yêu cầu người dân ở tại nơi lưu trú, chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Vì vậy, người dân tự ý.
Tự phát rời khỏi các tỉnh thành phố đang áp dụng chỉ thị 16 về Quảng Ngãi bằng phương tiện cá nhân là không đúng.
Xuất phát từ tình hình thực tế và khả năng phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thông báo tạm dừng tiếp nhận người dân từ các tỉnh thành phố đang có dịch COVID-19 về Quảng Ngãi bắt đầu từ ngày 1 tháng 8.
Dù tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, nhưng nhu cầu lưu thông vận chuyển hàng hóa phục vụ sản xuất giữa các địa phương, trong đó có cả những vùng có dịch vẫn rất lớn.
Chính vì vậy, làm sao để dịch không xâm nhập vào địa bàn là bài toán đặt ra với các ngành chức năng các địa phương.
Và để giải bài toán này thì các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 ra vào các cửa ngõ, lực lượng công an cùng với các đơn vị khác đã và đang nghiêm túc kiểm soát chặt chẽ các phương tiện.
Các lái xe, phụ xe chở hàng hóa theo đúng chỉ đạo, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh. Ghi nhận sau đây tại tỉnh Lâm Đồng.
Tại các chốt trên quốc lộ 20 và quốc lộ 27, 27C.
Việc chuẩn bị nhân lực và trang thiết bị cho công tác kiểm soát phòng chống dịch tại chốt đã đảm bảo tốt.
Lực lượng công an, y tế, dân quân tự vệ, thanh niên xung kích những ngày qua đã kiểm soát tốt hàng ngàn người dân qua chốt.
Cố gắng nỗ lực nắm chắc tình hình, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Có một số sáng tạo, chủ động các phương án để đảm bảo việc phòng chống dịch tại chốt.
Chốt kiểm dịch COVID-19 đèo Chuối, quốc lộ 20, huyện Đạ Huoai là tuyến huyết mạch có lượng người và phương tiện rất đông, nhất là xe tải.
Tất cả các lái xe, phụ xe vận chuyển hàng hóa khi lưu thông qua đây đều phải xuất trình đầy đủ.
Giấy vận chuyển, chứng tử hàng hóa, tờ khai lịch trình, nhật ký tiếp xúc, giấy xét nghiệm âm tính với COVID-19 còn thời hạn mới được vào địa bàn Lâm Đồng.
Quá trình đi kiểm tra ở các cái chốt, các cái trạm thì tinh thần trách nhiệm của các đồng chí, từ các đồng chí chốt trưởng, chốt phó, các lực lượng chức năng.
Thì anh em đều khắc phục những khó khăn để đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch do ban chỉ đạo tỉnh đề ra. 100% các cái phương tiện, 100% người vào địa phương đều được kiểm tra, đều được khai báo y tế, đều được đo thân nhiệt.
Khác với trước đây, sau khi vận tải.
Hành khách phải tạm dừng các phương tiện qua chốt kiểm dịch COVID-19 đèo Chuối, huyện Đạ Huoai với số lượng vận tải hàng hóa lưu thông rất cao, bình quân mỗi ngày từ 1.500 đến 1.800 phương tiện vào tỉnh Lâm Đồng.
Với việc gần đây, một số lái xe, phụ xe trên địa bàn tỉnh mắc COVID-19, thì công tác kiểm soát lái xe, phụ xe và phương tiện vận tải hàng hóa được thực hiện nghiêm ngặt.
Sau khi có các văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng cũng như được sự chỉ đạo trực tiếp.
Của Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng cho chốt kiểm soát số 1 đóng trên địa bàn Đạ Huoai.
Thì chúng tôi tiến hành là thực hiện các cái biện pháp cũng như các cái giải pháp làm sao đó đảm bảo đúng với cái tinh thần chỉ đạo của các cấp lãnh đạo.
100% là chúng ta phải kiểm soát các người và phương tiện khi đi qua cái chốt kiểm dịch.
Cũng như chúng ta đánh giá cái tình hình về các khu vực địa phương lân cận là các cái vùng dịch.
Để chúng ta đưa ra những cái giải pháp kịp thời để thực hiện.
Động tại chốt cho nó được đảm bảo, làm sao đó chúng ta vừa thực hiện cái việc kiểm soát cái dịch tốt.
Cũng như là đảm bảo cái vấn đề về lưu thông được thuận tiện nhất cho cái người tham gia giao thông khi đi ngang qua chốt.
Tại chốt kiểm dịch COVID-19 Pran, huyện Đơn Dương.
Bình quân mỗi ngày có gần 250 phương tiện vận tải hàng hóa đi vào địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Công tác kiểm soát lịch trình di chuyển và kết quả xét nghiệm y tế.
Gần 500 lái xe, phụ xe được các đơn vị chức năng thực hiện chặt chẽ. Kiểm soát chặt chẽ các tài xế đường dài và đủ điều kiện, ví dụ như là phải có giấy test âm tính, phải có lịch trình đàng hoàng cụ thể về chỗ bỏ hàng hoặc là nơi cư trú cho các tài xế.
Những nơi mà có chỉ thị của 16 thì chúng tôi buộc phải quay đầu. Ngoài chốt kiểm dịch Madagui, Ren, hiện các chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Cũng vận hành thực hiện công tác kiểm soát một cách đồng bộ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, để duy trì chuỗi cung ứng hàng hóa.
Việc vận chuyển lưu thông giữa tỉnh Lâm Đồng với các địa phương khác trong cả nước hiện vẫn đang diễn ra bình thường.
Lâm Đồng hiện có số lượng xe khá lớn mỗi ngày vận chuyển hàng hóa.
Đặc biệt là rau củ quả đi thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trong cả nước và ngược lại.
Để hạn chế đến mức thấp nhất dịch bệnh có thể lây lan trong cộng đồng từ các hoạt động vận tải hàng hóa.
Việc kiểm soát chặt đội ngũ lái xe, phụ xe là rất cần thiết nhằm đạt hiệu quả phòng chống dịch COVID-19.
Lại có thêm những đối tượng bất chấp dịch bệnh tụ tập đông người vi phạm chỉ thị số 16.
Hiện các đối tượng đã bị công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, lực lượng công an tiến hành kiểm tra quán Funny Game.
Tại thị trấn Tân Cuối.
tỉnh Vĩnh Long và bắt quả tang 6 đối tượng đang đánh bạc nên đã lập biên bản sự việc.
Và đề nghị Ủy ban nhân dân huyện Bình Tân ra quyết định xử phạt.
Theo quyết định, mỗi đối tượng bị phạt tiền 15 triệu đồng.
Theo Nghị định 117 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Với tổng số tiền là 90 triệu đồng.
Riêng hành vi đánh bạc sẽ được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra và xử lý.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Lương Văn Nhất, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, thời gian gần đây Lương Văn Nhất về sống cùng mẹ là bà Lý Thị Oanh.
Và cha dượng là ông Bùi Bá Lộc, tạm trú tại huyện Tri Tôn.
Vào tối ngày 29 tháng 7, ông Lộc sau khi uống rượu đã lớn tiếng chửi bới.
Và đuổi Nhất cùng bà Oanh ra khỏi nhà.
Không kiềm chế được bản thân, Nhất đã lấy cây dao tự chế đâm ông Lộc tử vong.
Sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Tự nhận là công an để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đối tượng Văn Hữu Tường, chú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị công an phường Hòa Minh, quận Liên Triều phát hiện bắt quả tang.
Bằng thủ đoạn làm quen, tự nhận là công an, có mối quan hệ với nhiều người.
Giữ các chức vụ quan trọng trong bộ máy chính quyền thành phố.
Văn Hữu Tưởng đã nhận 8 triệu đồng.
Và hứa sẽ xin việc cho anh Hoàng Anh Đức ở phường Hòa Minh.
Chưa dừng lại ở đó, Tường còn tiếp tục yêu cầu anh Đức đưa thêm 5 triệu đồng.
Để làm phí bôi trơn.
Nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo, anh Đức đã đến trình báo cơ quan công an.
Đến chiều ngày 30 tháng 7, khi vừa thực hiện hành vi giao nhận tiền.
Thì Tưởng bị công an phường Hòa Minh bắt quả tang.
Để biết, Tưởng từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào năm 2010, nay lại tiếp tục tái phạm.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 diễn biến hết sức phức tạp.
Hoạt động của tội phạm mua bán người không những không giảm.
Mà còn có chiều hướng gia tăng với nhiều phương thức thủ đoạn hoạt động mới.
Như là lợi dụng môi giới hôn nhân, môi giới lao động, môi giới cho nhận con nuôi.
Mang thai hộ, thậm chí là cho nạn nhân sử dụng chất ma túy.
Sau đó khống chế ép buộc lao động.
Chính vì vậy, dù phải tập trung đối phó với dịch COVID-19.
Nhưng Đảng, Quốc hội, Chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Vẫn luôn coi công tác phòng chống mua bán người là một nhiệm vụ trọng tâm.
Triển khai nhiều giải pháp nhằm từng bước ngăn chặn, đẩy lùi loại tội phạm này.
Góp phần bảo đảm an ninh, trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Ghi nhận sau đây trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Về những nỗ lực ngăn chặn tội phạm mua bán người trên địa bàn vùng cao.
Tuổi, bị dụ dỗ nghe lời xuống phố tìm việc làm.
Từ đây, Phạm Thị Lan ở huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị lừa bán sang Trung Quốc làm gái bán dâm.
Sau một thời gian làm gái bán dâm, Phạm Thị Lan đã nghe lời bạn trai.
Quay về Việt Nam, rụ rỗ đưa các thiếu nữ sang Trung Quốc.
Thì em đưa một lần thôi.
Một đứa Minh Long, một đứa Sông Tay, một đứa Sông Hà.
Bốn đứa chứ tất cả một chết một đứa mà.
Lo hết từ đây tới Việt Nam luôn, tới Trung Quốc luôn, tới Việt Nam này. Cũng xảy ra một số cái.
Trường hợp mấy em học sinh nữ bỏ học.
Để mà nghe theo lời dụ dỗ của một số người khác.
Để đi xuống các huyện đồng bằng để phục vụ các quán karaoke.
Các đối tượng mua bán người có xu hướng hoạt động liên tỉnh.
Liên kết với các đối tượng ở nhiều địa phương và với người nước ngoài.
Để hình thành các đường dây tội phạm khép kín.
Nhiều đối tượng từ nạn nhân nghe theo lời rụ rỗ rủ dê của kẻ xấu.
Đã trở về quê hương, chuyên đi lôi kéo, lừa gạt những nạn nhân khác.
Lượng công an xã phải nắm chắc tình hình.
Và nắm chắc cái công tác nhân khẩu, hộ khẩu thường trú, tăng cường kiểm tra công tác này.
Để mà khi mà phát hiện các đối tượng này trở về địa phương.
Thì tiến hành gọi hỏi răn đe để cho các đối tượng không có điều kiện.
Và rủ rê lôi kéo những người khác tham gia thêm.
Để nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm mua bán người.
Cơ quan chức năng và chính quyền địa phương cần đẩy mạnh thông tin tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức và kỹ năng phòng chống tội phạm mua bán người trong toàn xã hội.
Mỗi người dân cần tự biết bảo vệ chính bản thân mình.
Tránh xa mọi cám dỗ và những cạm bẫy của bọn tội phạm.
Các gia đình luôn nhắc nhở, dạy con em hiểu phương thức thủ đoạn hoạt động của bọn tội phạm.
Để phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này.